Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Liên quan đến vụ việc nam sinh mất tích rồi được tìm thấy đã tử vong trên sông Sài Gòn.
Đang gây rúng động dư luận. Mới đây, hàng trăm người dân đã đến chia buồn với gia đình em Nguyễn Văn Nghĩa.
Ở xã Tây An, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định, tân sinh viên bị mất tích rồi tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trong căn nhà nhỏ nằm nép mình trong một lối đi nhỏ ở thôn Trà Sơn, xã Tây An.
Không khí tiếc thương vây kín vì sự ra đi quá bất ngờ của Nghĩa.
Bà Trần Thị Tuy, 42 tuổi, mẹ của Nghĩa đau đớn nằm liệt một chỗ.
Còn ông Nguyễn Công Đoàn, 45 tuổi, cha của Nghĩa khóc sưng cả hai mắt.
Vì tai họa từ đâu giáng xuống nhà mình, cướp đi đứa con trai yêu dấu.
Ông Nguyễn Văn Cựu, 67 tuổi, ông nội của Nghĩa vẫn chưa hết bàng hoàng.
Cho biết cha mẹ Nghĩa có hai người con trai, Nghĩa là con trai út.
Từ trước tới giờ, mẹ cha Nghĩa chỉ làm nông quanh năm, bán mặt cho đất bán lưng cho trời.
Cuộc sống gia đình chẳng mấy dư dả.
Từ khi biết tin Nghĩa vào thành phố Hồ Chí Minh rồi mất liên lạc, cả gia đình ông như ngồi trên đống lửa.
Sáng nay, tất cả các thành viên trong gia đình hầu như đã ngã khuỵ.
Khi nhận tin từ người thân đang sống tại Sài Gòn.
Báo về rằng đã tìm thấy thi thể của Nghĩa trên một đoạn sông Sài Gòn.
Từ trước tới nay, nó chỉ quanh quẩn ở nhà.
Đi học rồi về phụ cha mẹ làm lụng.
Lần đầu tiên trong đời đi xa thì lại ra đi tức tưởi.
Tôi đã già gần đất xa trời mà phải đưa tiễn đứa cháu mới lớn lên thế này.
Ông Cựu nghẹn ngào.
Suốt những ngày qua, bà Nguyễn Thị Hạnh, 63 tuổi, bà nội của Nghĩa không thể chợp mắt.
Vì lo lắng cho cháu nội mà bà hết mực yêu thương.
Tội cháu tôi quá, biết nhà nghèo khổ nó chỉ đạp xe đạp đi học.
Chứ không hề xin cha mẹ mua xe máy hay xe đạp điện.
Tan học là chạy về nhà, chứ không bao giờ la cà.
Trước khi Nghĩa lên xe, cả nhà ai cũng căn dặn đủ thứ.
Không ngờ đấy lại là lần cuối cùng cả nhà được nhìn thấy nó.
Bà Hạnh đau đớn.
Nằm bệt trong căn phòng tối, nghe tiếng người thân gọi.
Ông Nguyễn Công Đoàn gắng gượng ra chào.
Hai mắt ông sưng húp lại vì đã khóc quá nhiều.
Tựa vào vòng tay người thân, ông rưng rức.
Tôi chỉ có hai đứa con, thằng lớn thì đang học ngoài Đà Nẵng.
Còn thằng Nghĩa thì học ở Sài Gòn.
Con tôi nó nhỏ, chẳng làm hại ai.
Nó là đứa ngoan ngoãn thật thà, sao lại thế này?
Nói về Nguyễn Văn Nghĩa.
Tất cả các giáo viên tại trường Trung học phổ thông Tây Sơn, xã Tây Bình, huyện Tây Bình đều khẳng định.
Nghĩa là học sinh giỏi và rất ngoan hiền, được thầy cô bạn bè quý mến.
Cô NTN, một giáo viên của Nghĩa cho biết.
Thật sự tôi quá bất ngờ, quá đau xót khi hay tin em Nghĩa gặp nạn.
Tôi còn nhớ rất rõ Nghĩa là một cậu học sinh vô cùng đáng yêu.
Học lực rất giỏi. Ngày em Nghĩa đầu đại học.
Chúng tôi rất vui và chúc em gặt hái được nhiều thành công trong tương lai.
Thực sự tôi quá đau lòng.
Ông Đào Duy Thải, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tây An cho biết.
Sau khi nắm thông tin, Ủy ban nhân dân xã đã chỉ đạo các hội đoàn thể liên quan đến thăm hỏi.
Và chia sẻ nỗi đau mất mát với gia đình.
Bên cạnh đó, thời gian tới xã sẽ nghiên cứu và đề xuất những giải pháp khả thi.
Nhằm giúp đỡ gia đình em Nghĩa vượt qua những khó khăn trước mắt.
Chia sẻ trên báo.
Bình Định, ông Đoàn Văn Lâm, hàng xóm với gia đình em Nghĩa nhận xét.
Nghĩa là người trầm tính, ít nói, hiền lành, luôn hòa đồng với bạn bè và bà con trong xóm.
Được biết là cháu có thành tích học giỏi trong nhiều năm liền và được bà con trong xóm quý mến.
Trước sự việc xảy ra như vậy, mấy ngày qua, bà con trong xóm đã đến động viên và chia sẻ cùng gia đình cháu.
Chia tay, con lên thành phố học.
Có ai ngờ rằng đó lại là lần cuối gia đình nhìn thấy Nghĩa.
Nỗi đau mất mát ập đến gia đình quá.
Đột ngột, có lẽ sẽ mất một thời gian dài mới có thể nguôi ngoai.
Bạn bè không thể tin nổi khi nghe tin dữ.
Cộng đồng mạng chia buồn trong bài viết cuối cùng.
Bên cạnh đó, ngay sau khi sự việc được thông tin.
Đã có rất nhiều người tìm vào trang cá nhân của em Nguyễn Văn Nghĩa bày tỏ niềm đau xót.
Trước sự ra đi đột ngột này.
Vậy là sau 4 ngày nỗ lực tìm kiếm, may mắn đã không đến với gia đình nam sinh xấu số.
Dưới bài đăng cuối cùng của Nghĩa, không chỉ bạn bè.
Mà cả cộng đồng mạng đã gửi lời tiếc thương.
Cụ thể, rất nhiều người đã vào trang Facebook cá nhân của người thân Nghĩa.
Để gửi lời chia buồn, san sẻ nỗi đau mất mát quá lớn với gia đình.
Đáng chú ý, một tài khoản Facebook có tên là Nguyễn Văn Nghĩa.
Cũng được người nhà gắn tên vào các bài viết tìm kiếm thân nhân nhiều ngày qua.
Có thể thấy nam sinh này rất hiếm khi dùng mạng xã hội.
Trên trang cá nhân chỉ chia sẻ những bài viết về trò chơi và các thông tin giải trí.
Dưới những bài đăng gần nhất, rất đông bạn bè.
Người quen đã gửi lời động viên, lời tiễn biệt tới cậu học trò quê Bình Định.
Mới ngày nào còn nhắn tin với nhau, yên nghỉ nhé bạn cùng lớp.
Ngày nào cũng mò mẫm để tìm tin tức về em.
Chỉ mong sao em được bình an trở về.
Thế nhưng không có phép màu nào xảy ra.
Mong em siêu thoát.
Không biết bố mẹ em sẽ vượt qua nỗi đau này thế nào đây?
Gia đình cố lên nhé.
Liên hệ với TN, một người bạn của Nghĩa cho hay.
Bản thân vẫn chưa thể tin được bạn mình lại ra đi đột ngột như vậy.
Tối ngày 11 tháng 2, mình vẫn nhắn tin hỏi thăm Nghĩa.
Lúc đó bạn nhắn đang ở trên xe rồi.
Và hai đứa có nói chuyện một lúc.
Sáng hôm sau thì mình bất ngờ nghe tin Nghĩa mất tích.
Những ngày qua, TN cùng những bạn bè khác và người thân.
Luôn nỗ lực tìm kiếm Nghĩa bằng nhiều cách khác nhau.
N cho hay bản thân vô cùng lo lắng.
Và luôn tìm cách liên lạc với gia đình để biết tin tức.
Cầu mong cho người bạn thân có thể trở về bình an với gia đình.
Đến sáng nay, khi một số trang đưa tin Nghĩa đã qua đời.
Mình cũng không tin nổi, mình lập tức liên hệ với người nhà.
Thì gia đình vẫn chưa thể xác nhận.
Khi ấy mình chỉ mong cho phép màu có thể xảy ra.
Và đó không phải là Nghĩa.
Nói về Nghĩa, TN không khỏi xót thương.
Nghĩa là một người hiền lành, học giỏi, ít nói.
Cũng không xích mích với ai bao giờ.
Không ăn chơi và hay giúp đỡ mọi người.
Mẹ nam sinh kể về cuộc điện thoại trước khi con xuống xe.
Trả lời báo chí, bà Trần Thị Ti, mẹ của Nghĩa cho biết.
Khoảng 12 giờ ngày 11 tháng 2.
Nghĩa đi xe khách Tân Hoa Châu biển kiểm soát 77B.
Từ Bình Định vào thành phố Hồ Chí Minh.
Xe khách đến bến xe miền Đông tp hcm.
Khoảng 4 giờ 45 đến 5 giờ ngày 12 tháng 2.
Lúc này người thân tại tp hcm liên lạc đón Nghĩa nhưng không được.
Nam sinh viên mất tích từ đó đến nay.
Vào tối 11 tháng 2, tôi còn gọi điện thoại dặn dò ăn uống, nghỉ ngơi.
Và khi xuống xe con phải gọi ngay cho người chị họ đang sống tại thành phố Hồ Chí Minh đến đón.
Đến sáng ngày 12 tháng 2, người thân ra đón thì không liên lạc được với Nghĩa.
Gia đình tôi rất lo lắng hoang mang, sợ con bị kẻ xấu lừa đảo.
Bà Ti lo lắng.
Bà Ti cho biết thêm, do tình hình dịch bệnh COVID-19 phức tạp.
Nên kỳ 1 năm nhất vừa qua, Nghĩa vẫn học online ở nhà.
Qua học kỳ 2, nhà trường thông báo vào tp Hcm để làm thủ tục nhập học.
Gia đình có hai anh em, Nghĩa là con út.
Bình thường cháu chịu khó học tập chứ không có chơi bời.
Đây là lần đầu tiên Nghĩa vào thành phố Hồ Chí Minh, bà Ti nói trong lo lắng.
Khi vào thành phố Hồ Chí Minh, Nghĩa mang một ba lô, một vali, áo khoác, nón, quần tây, tất cả màu đen.
Khi xe khách đến bến xe miền Đông, gia đình cũng đã nhờ trích xuất camera cũng không thấy Nghĩa.
Gia đình cũng đã tổ chức đi tìm ở thành phố Hồ Chí Minh, liên lạc bạn bè của Nghĩa.
Nhưng chưa có tung tích, liên hệ với trường đại học thì được biết Nghĩa chưa đến trường.
Hiện gia đình đã trình báo và nhờ công an giúp đỡ tìm kiếm, bà Ti cho hay.
Trong khi đó, chị Hồ Thị Cẩm Nhung, chị họ của Nghĩa đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh cho hay.
Khoảng 5 giờ ngày 12 tháng 2, chị Nhung đến bến xe miền Đông để đón Nghĩa nhưng gọi điện thoại cho em không được.
Theo hình ảnh của camera ghi nhận được, Nghĩa được một người đàn ông lạ mặt chở đi.
Lo lắng sự an toàn của Nghĩa, chị Nhung đến công an trình báo.
Lúc đó tôi xem trên Messenger, thấy bảo là Nghĩa không hoạt động khoảng 1 giờ đồng hồ.
Gọi Messenger không được nên tôi gọi vào số điện thoại của Nghĩa cũng không liên lạc được.
Check camera tại bến xe thì thấy Nghĩa xuống xe lúc 4 giờ 45 phút.
Nhưng kéo vali đi luôn chứ không gọi điện thoại cho người nhà như đã được dặn dò.
Tôi nghĩ trên xe có cổng sạc pin nên khả năng điện thoại của em kiệt nguồn là rất thấp, chị Nhung nói.
Thưa quý vị, dù nguyên nhân có là gì thì sự ra đi của nam sinh này cũng để lại một nỗi đau quá lớn và đột ngột cho gia đình và bạn bè.
Hiện tại cơ quan công an đang tích cực tìm hiểu nguyên nhân đằng sau vụ.
Những thông tin mới nhất về vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi đến cuối video và xin hẹn gặp lại trong những tin tức lần sau.